Hàng chục chủ khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Đã gửi đơn phản ánh việc hóa đơn tiền điện tháng 8 tăng cao bất thường.
Trong khi ảnh hưởng của dịch COVID-19, lượng khách lại giảm mạnh.
Công ty Điện lực Nghệ An đã thành lập đoàn kiểm tra xác minh.
Và kết luận không có sai sót trong khâu ghi chỉ số, phúc tra ghi chỉ số.
Tính toán hóa đơn tiền điện tháng 8 của khách hàng đã kiểm tra.
Theo phản ánh của các chủ khách sạn, nhà nghỉ, khách du lịch đều hủy tour đến Cửa Lò.
Đến ngày 30 tháng 7, phần lớn các khách sạn, nhà nghỉ trên địa bàn thị xã Cửa Lò.
Đều phải đóng cửa, dừng hoạt động do không có khách.
Tuy nhiên, thông báo tiền điện tháng 8 của các hộ kinh doanh này lại cao hơn so với tháng 7.
Thời điểm khách sạn, nhà nghỉ đều đông khách lưu trú.

Công ty điện lực Nghệ An đã thành lập đoàn kiểm tra xác minh và cho rằng.
Chỉ số điện tiêu thụ của người sử dụng được ghi vào ngày 17 hàng tháng.
Do đó tiền điện tháng 8 năm 2020 gồm có 14 ngày sử dụng điện trong tháng 7.
Và 17 ngày sử dụng điện trong tháng 8 cũng là thời điểm học sinh nghỉ hè.
Lượng khách du lịch gia tăng nên có sự tăng đột biến của.
Số điện. Chúng tôi đã kiểm tra được 20 khách hàng trong tổng số gần 50 khách hàng kiến nghị. Thì qua kiểm tra thì chúng tôi đã kiểm tra về thiết bị đo đếm, chu kỳ ghi chỉ số công tơ so với cái hóa đơn thu tiền điện của khách hàng.
Thông qua vụ việc, Điện lực thị xã Cửa Lò và công ty Điện lực Nghệ An.
cũng đã tiếp thu một số tiền điện của khách hàng
Kiến nghị chính đáng của người dân như cần nhắn tin thông báo tiền điện đầy đủ và chi tiết hơn.
Bao gồm cả chỉ số đầu, chỉ số cuối, điện năng, tiền điện chi tiết theo biểu giá.
Khi có khách hàng kiến nghị về tiền điện tăng cao cần kiểm tra, xử lý kịp thời.